Đoàn công tác của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh Bến Tre.
Đoàn công tác đã đi kiểm tra thực tế tại công trình hồ chứa nước ngọt Kênh Lấp, công trình cống đập Ba Lai, nhà máy xử lý và cung cấp nước sạch Kênh Lấp, huyện Ba Chi.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội cho rằng tỉnh Bến Tre cần phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các bộ ngành liên quan quy hoạch tổng thể hệ thống thủy lợi và các giải pháp phòng chống xâm nhập mặn tính cả giải pháp trước mắt và lâu dài.
Bảo vệ chất lượng nguồn nước tránh tình trạng ô nhiễm, việc vận hành hệ thống thủy lợi phải nhịp nhàng, hợp lý, gắn với ứng dụng khoa học công nghệ, tự động hóa.
Thay đổi tập quán sản xuất, chuyển đổi ngay cơ cấu cây trồng, vật nuôi cho phù hợp với điều kiện hạn mặn như hiện nay.
Đồng thời ghi nhận những đề xuất kiến nghị của tỉnh Bến Tre, yêu cầu tỉnh phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sớm có tờ trình chi tiết để Quốc hội xem xét giải quyết.
Đối với những công trình cấp bách sẽ thực hiện ngay, đối với những dự án chưa cấp bách sẽ đưa vào kế hoạch để bố trí vốn trung hạn trong thời gian tới.